Tin bão khẩn cấp, do ảnh hưởng của bão số 5 ở đảo Bạch Long Vĩ đã có gió mạnh cấp 6 giật cấp 7.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm các đảo Cô Tô, Bạch Long Vĩ, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Toàn bộ tàu thuyền, khu neo đậu, khu nuôi trồng thủy sản, đê kè biển trên khu vực này đều chịu tác động của gió mạnh và sóng lớn.
Hồi 4 giờ chiều nay, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,3 độ Vĩ Bắc, 108,7 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, bão di chuyển theo hướng Bắc với tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Do ảnh hưởng của bão nên từ đêm nay đến đêm ngày kia 21 tháng 10, ở vùng ven biển khu vực Nam Đồng Bằng, khu vực Đông Bắc của Bắc Bộ.
Có khả năng xảy ra mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to. Các địa phương đã chủ động lên phương án ứng phó.
Tỉnh Thái Bình đã ban hành công điện khẩn nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi, dừng các hoạt động khai thác, nuôi trồng, đánh bắt thủy hải sản.
Và các hoạt động khác từ 6 giờ sáng nay. Công điện yêu cầu các sở ban ngành, đơn vị địa phương tổ chức trực ban nghiêm túc.
Theo dõi chặt chẽ bản tin cảnh báo diễn biến của bão và mưa lũ để triển khai ứng phó phù hợp, kịp thời.
Theo phương châm 4 tại chỗ, tuyệt đối không chủ quan lơ là, sẵn sàng lực lượng phương tiện tham gia cứu nạn cứu hộ và xử lý các tình huống có thể xảy ra.
Tỉnh Quảng Ninh cũng vừa ban hành văn bản tạm ngừng cấp phép tàu đi biển từ 3 giờ chiều nay.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn vừa khởi tố đối tượng Trần Văn Hùng và Nguyễn Phạm Tuân.
Trú tại tỉnh Lạng Sơn về hành vi mua bán trái phép thông tin tài khoản ngân hàng.
Từ tháng 8 đến tháng 10 năm nay, Hùng kinh doanh mua bán tiền ảo trên mạng nên thuê Tuân tìm và đưa các em học sinh nhẹ dạ.
Có nhu cầu cần tiền tiêu dùng đến các ngân hàng trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn để mở tài khoản, đăng ký dịch vụ Internet Banking.
Sau khi mở được tài khoản, các em học sinh sẽ chuyển số tài khoản cho Tuân để chuyển cho Hùng.
Mỗi em được trả 300.000 đồng một tài khoản.
Đến nay, Hùng và Tuân đã mua bán trái phép thông tin của hơn 70 tài khoản ngân hàng từ các em học sinh trên địa bàn huyện Tràng Định.
Mua bán trái phép chân ma túy, Võ Văn Tường trú tại huyện Tư Nghĩa vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ngãi bắt quả tang.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an phường Chánh Lộ, thành phố Quảng Ngãi bắt quả tang Võ Văn Tường, thu giữ 61 viên nén màu xanh và hồng cùng với 7 túi chất rắn màu trắng, Tường khai là ma túy dạng thuốc lắc và ma túy dạng khay.
Tường đã có một tiền án về tội cố ý gây thương tích.
Cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án hình sự, khám xét chỗ ở và bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Ngọc Trinh về tội gây rối trật tự công cộng.
Ra quyết định khởi tố bị can, khám xét chỗ ở và bắt tạm giam đối với Trần Xuân Đông về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức và gây rối trật tự công cộng.
Cơ quan điều tra xác định mặc dù Ngọc Trinh không có giấy phép lái xe mô tô hạng A2 nhưng đã cùng Đông tổ chức thực hiện hành vi điều khiển xe mô tô dung tích.